Và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Mỹ Long, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 91/8 đường HT22, phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà 40/357 Bà Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.